Chủ động. Công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện nhiều vụ làm giả hồ sơ giấy tờ để được cấp hộ chiếu xuất cảnh ra nước ngoài lao động.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Rửa tiền, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Gọi tắt là công ty Nhật Cường, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội và một số đơn vị có liên quan.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 26 bị can, trong đó Bùi Quang Huy, tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 9 tháng 7 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với hai bị can gồm Bùi Quốc Việt sinh năm 1970, nhân viên công ty Nhật Cường về tội buôn lậu.
Quy định tại khoản 4 điều 188 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Bị can Võ Việt Hùng sinh năm 1976, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Ngày 10 tháng 7 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh.
Với các bị can theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra củng cố chứng cứ.
Chứng minh hành vi phạm tội của các bị can, phục vụ kết luận điều tra truy tố xét xử vụ án.
Đồng thời tiếp tục mở rộng vụ án, tích cực tổ chức truy bắt Bùi Quang Huy và các đồng phạm.
Để đề xuất xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tự xưng là cán bộ đang công tác trong lực lượng công an, Phan Quốc Cường, 23 tuổi.
Trú tại xã Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một người dân.
Ngày mười tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Quốc Cường về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Cường bị Tòa án Nhân dân huyện Xuyên Mộc.
Xử phạt 16 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi bản án có hiệu lực, Cường chấp hành án tại trại giam Xuyên Mộc, Bộ Công an.
Trong thời gian thụ án ở đây, Cường quen biết phạm nhân Tạ Văn Sinh.
Cuối tháng 4 năm 2020, mãn hạn tù trở về địa phương, Cường nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của gia đình Phạm Nhân Sinh.
Ngày chín tháng 5, Cường gọi điện cho vợ của Sinh tự xưng là cán bộ công an đang công tác tại trại giam Xuyên Mộc.
Yêu cầu người phụ nữ này phải gửi 3,5 triệu đồng vào tài khoản cho Cường, chỉ định để ông Sinh mua đồ sinh hoạt.
Sau đó vợ ông Sinh đã gửi số tiền trên theo yêu cầu của Cường.
Một ngày sau, đối tượng này tiếp tục gọi điện cho vợ ông Sinh và yêu cầu gửi thêm tiền để lo cho ông Sinh được giảm án.
Biết bị lừa đảo, vợ ông Sinh đã trình báo vụ việc cho cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an huyện Xuyên Mộc đã vào cuộc xác minh, làm rõ hành vi lừa đảo của Cường.
Đồng chí, từ đầu năm đến nay, thông qua công tác tiếp nhận hồ sơ giải quyết thủ tục cấp hộ chiếu cho công dân.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện 4 vụ với hàng chục đối tượng.
Trong đó có cả các đường dây làm giả hồ sơ, giấy tờ để được cấp hộ chiếu xuất cảnh ra nước ngoài lao động.
Ngày 3 tháng 7 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1988.
Trú tại xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, Thanh Hóa về các tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 6 tháng 6 năm 2020, Bùi Thị Giang, sinh năm 1990, trú tại xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Đến làm thủ tục xin cấp hộ chiếu để đi lao động nước ngoài với căn cước công dân giả mạo mang tên Lê Thị Hoa.
Sinh năm 1989, có địa chỉ thường trú tại xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, Thanh Hóa.
Tuy nhiên, hành vi của đối tượng này nhanh chóng bị cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất nhập cảnh, công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện.
trước đó vào ngày sáu sáu hai nghìn hai mươi bùi thị giang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi trú tại xã bờ y huyện ngọc hồi tỉnh con tum
Còn thu giữ thêm hai thẻ căn cước công dân giả mạo công dân ở các huyện Nông Cống, Đông Sơn, Thanh Hóa cho các đối tượng ở Hà Nội, Thái Bình.
Quá trình điều tra mở rộng, đến nay, Công an thành phố Thanh Hóa đã làm rõ chỉ trong một thời gian ngắn.
Nguyễn Thị Huệ đã làm giả căn cước công dân cho 6 đối tượng khác ở Hà Nội, Thái Bình, Nghệ An, Con Tum.
Để làm hộ chiếu xuất cảnh sang lao động ở nước ngoài trái pháp luật.
Em quen biết là đi làm bên xưởng may bên Nga ấy.
Bị trục xuất về. Xong rồi em mới có nhờ làm hộ chiếu.
Ai, em nhận đó vào để em chị nhận xem.

Làm được không đấy? Xong rồi người.
Trên mạng người ta nhận bảo làm được đấy. Làm được thế nào? Với giá bao nhiêu? Vâng, với giá 25 triệu thì em lấy của người ta là 30 triệu.
Thủ đoạn của các đối tượng thường là lên mạng xã hội.
Tìm và liên hệ với các đối tượng, đường dây để làm giả căn cước công dân với một nhân thân mới.
Và có địa chỉ thường trú khác nơi cư trú của người được cấp thẻ căn cước công dân để đề nghị cấp hộ chiếu.
Như 6 trường hợp mà đối tượng Nguyễn Thị Huệ đã làm đều có hộ khẩu thường trú tại Hà Nội, Thái Bình, Nghệ An, Con Tum.
Nhưng đã được Huệ phù phép thành 6 người hoàn toàn mới.
Có địa chỉ thường trú tại nhiều địa phương trong tỉnh Thanh Hóa để đề nghị phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an Thanh Hóa cấp hộ chiếu.
Trong 6 tháng đầu năm đến nay, chúng tôi đã phát hiện nhiều vụ việc.
Trong đó có 4 vụ việc liên quan đến hàng chục đối tượng trong các đường dây làm giả giấy tờ để làm thủ tục xin cấp hộ chiếu.
Qua đó chúng tôi cũng khuyến cáo người dân không nên nghe theo các đối tượng trên mạng xã hội lừa đảo để làm hồ sơ giấy tờ làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Vì tất cả các trường hợp giả mạo hồ sơ đều bị chúng tôi phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017, người nào làm giả con dấu, tài liệu hoặc giấy tờ khác của cơ quan tổ chức.
Hoặc sử dụng con dấu, tài liệu, giấy tờ đó thực hiện hành vi trái pháp luật thì bị phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Hiện vụ việc đang được Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Truyền thông Công an Nhân dân về các nội dung.
Liên quan tới những nhiệm vụ công tác trọng tâm của Cục từ nay đến cuối năm 2020.
Tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng đã báo cáo xin ý kiến chỉ đạo đồng chí Thứ trưởng.
Những nhiệm vụ công tác trọng tâm của Cục từ nay đến ngày 19 tháng 8 và đến cuối năm 2020.
Trong đó có công tác tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Hội nghị điển hình tiên tiến tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Bên cạnh đó là các nhiệm vụ tuyên truyền quan trọng nhằm kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Ngoài ra, Cục Truyền thông Công an Nhân dân cũng báo cáo các công tác quan trọng khác như hoàn thiện.
Quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy của cục, các dự án đầu tư phát triển.
Và tăng cường năng lực sản xuất báo điện tử Công an Nhân dân, các chương trình phát thanh truyền hình Công an Nhân dân.
Hoàn thiện quy định về chức danh, điều kiện, tiêu chuẩn của cán bộ thuộc lĩnh vực báo chí, xuất bản, điện ảnh Công an Nhân dân.
Tổ chức đào tạo, tập huấn, bồi dưỡng nâng cao về lý luận chính trị, nghiệp vụ báo chí cho đội ngũ phóng viên, biên tập viên và cộng tác viên.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao các đề xuất trong báo cáo nhiệm vụ công tác thời gian từ nay đến cuối năm 2020 mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân xây dựng.
Thứ trưởng cơ bản đồng ý với các đề xuất nêu trên, đồng thời góp ý hoàn thiện các đề xuất để Cục Truyền thông Công an Nhân dân sớm triển khai và đi vào hoạt động hiệu quả, hoàn thành tốt các công tác nhiệm vụ trên.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Điều tra Bộ Công an đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 25.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. Nhiệm kỳ qua, Đảng ủy Cục An ninh điều tra đã chủ động nắm chắc tình hình, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp, tập trung lực lượng điều tra, xử lý các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia, các vụ án kinh tế, tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng, các vụ án trọng điểm phức tạp đạt chất lượng, hiệu quả. Tỷ lệ điều tra khám phá án cao, đảm bảo đúng quy định của pháp luật, phục vụ tốt yêu cầu chính trị, đối ngoại và nghiệp vụ.
Không để oan sai, bỏ lọt tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Đảng bộ Cục An ninh điều tra tiếp tục phát huy tinh thần chủ động.
Tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ trong chỉ đạo, điều tra, xử lý dứt điểm các vụ án về xâm phạm an ninh quốc gia.
Nhất là các vụ án lớn về kinh tế, chức vụ và tham nhũng do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chỉ đạo được dư luận quan tâm.
Nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật, đảm bảo yêu cầu chính trị, đối ngoại, chỉ đạo, hướng dẫn lực lượng an ninh điều tra của bộ và công an các địa phương.
Tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật trong quá trình điều tra, xử lý các vụ việc, vụ án.
Đóng góp hiệu quả vào quá trình xây dựng nhà nước pháp quyền, bảo vệ quyền con người, không để các thế lực thù địch lợi dụng can thiệp chống phá.
Tiếp tục chăm lo xây dựng Đảng, xây dựng Đảng bộ Cục An ninh điều tra thật sự trong sạch, vững mạnh, tăng cường công tác kiểm tra giám sát trong Đảng.
Đề ra các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn, đẩy lùi những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Phát huy vai trò của đội ngũ lãnh đạo chỉ huy, giữ vững nguyên tắc tập trung dân chủ, đề cao tự phê bình và phê bình, giữ gìn đoàn kết thống nhất trong nội bộ.
Với tinh thần nghiêm túc, tập trung, dân chủ, đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ lần thứ 25, nhiệm kỳ 2020-2025 với 13 đồng chí.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an sáng nay đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Nghệ An.
Để đánh giá kết quả kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 6 tháng đầu năm 2020.
Tháng đầu năm 2020 trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra 38.
Vụ cháy khu vực dân sự, 6 vụ cháy rừng, Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo triển khai hơn 210 lượt phương tiện cùng với hơn 1,2 nghìn lượt cán bộ chiến sĩ.
Tham gia cứu chữa kịp thời các vụ cháy xảy ra, không để gây ra thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Nghệ An cũng đã nêu một số khó khăn vướng mắc ảnh hưởng tới công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đó là chưa được trang bị phương tiện chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho các nhà cao trên 10 tầng và tàu chữa cháy trên sông trên biển, chưa có phương tiện chuyên dụng tham gia chữa cháy rừng.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã ghi nhận đánh giá cao về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ mà Công an tỉnh Nghệ An đã đạt được, nhất là vào những ngày cuối tháng 6 năm 2020.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã căng sức gồng mình cùng với các lực lượng khác đương đầu chiến đấu với giặc lửa trong các vụ cháy rừng trên địa bàn.
Những kiến nghị đề xuất của Công an tỉnh Nghệ An sẽ được đoàn công tác ghi nhận, tổng hợp và trình lãnh đạo Bộ Công an xem xét quyết định.
Sáng nay, Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an đã tổ chức sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm.
Theo đó, tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, nắm bắt nhu cầu, chủ động tổ chức nghiên cứu chế tạo các phương tiện kỹ thuật mới nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trước mắt cũng như lâu dài, được đơn vị xác định là một trong những công tác trọng tâm. Sau.
Tháng đầu năm 2020, Viện Khoa học và Công nghệ đã tham gia và đáp ứng kịp thời hiệu quả công tác phối hợp tác chiến kỹ thuật trong các phương án bảo vệ an ninh, an toàn tuyệt đối các sự kiện, hội nghị của Đảng và Nhà nước.
Công tác nghiên cứu chế tạo được tập trung chỉ đạo, thực hiện theo đúng mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ đề ra trong nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và chỉ thị của Bộ trưởng về công tác công an năm 2020, chủ động phối hợp với các đơn vị địa phương triển khai lực lượng, phương tiện và kịp thời hỗ trợ cho công an các đơn vị địa phương giải quyết các tình huống đột xuất trong 6 tháng đầu năm.
Chức chạy quyền. Thưa quý vị và các đồng chí, dù tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thường xuyên tiềm ẩn những nguy cơ phức tạp.
Song trong 5 năm qua, Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Ninh đã không ngừng đổi mới phương thức lãnh đạo, bám sát tình hình thực tế.
Quyết tâm cao trong lãnh đạo điều hành, đảm bảo hoàn thành toàn diện các mặt công tác.
Trong đó nhiều chỉ tiêu đã hoàn thành toàn diện xuất sắc.
Đây là tiền đề để cho Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục đề ra các mục tiêu cao hơn và vững tin thực hiện thắng lợi trong nhiệm kỳ.
Đảm bảo an ninh quốc gia là một trong những lĩnh vực công tác thường xuyên phát sinh thách thức mới đối với lực lượng công an của tỉnh Quảng Ninh trong những năm gần đây.
Nhất là tại các địa bàn biên giới, tuyến biển, trong công tác bảo vệ nội bộ, đảm bảo an ninh kinh tế, phục vụ quá trình cổ phần hóa.
Tái cơ cấu các tập đoàn, doanh nghiệp nhà nước.
Quản lý người nước ngoài. Quán triệt tư tưởng an ninh chủ động, nhiệm kỳ qua, Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo công an toàn tỉnh nắm chắc tình hình, phát hiện, giải quyết kịp thời các vấn đề phức tạp liên quan đến an ninh quốc gia nảy sinh ngay từ cơ sở.
Nhất là trong các lĩnh vực, địa bàn trọng điểm như các vùng biên giới, cửa khẩu, các khu công nghiệp, ngành than, trong hệ thống ngân hàng. Với cái điều kiện sản xuất vô cùng phức tạp như vậy, nếu không.

nhất là trong các lĩnh vực địa bàn trọng điểm như các vùng biên giới cửa khẩu các khu công nghiệp ngành than trong hệ thống ngân hàng